Với chủ đề Dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu, ngày 6 tháng 9, Diễn đàn Thương mại Việt Nam Mỹ năm 2000.
Đã được khai mạc tại thành phố Hồ Chí Minh để thúc đẩy giao lưu thương mại giữa hai nước.
Diễn đàn thảo luận các vấn đề, cung cấp thông tin, diễn biến chính sách mới nhất của Mỹ.
Cơ hội thách thức của Việt Nam trong bối cảnh xung đột thương mại thế giới.
Và xu hướng dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu. Chương trình hành động của chính phủ.
Về biện pháp ngăn chặn gian lận xuất xứ, định hướng chiến lược thu hút FDI thế hệ mới.
Giải pháp thu hút dòng dịch chuyển chuỗi cung ứng toàn cầu của Việt Nam.
Khuyến nghị giải pháp và định hướng để doanh nghiệp xây dựng chiến lược kinh doanh bài bản.
Hiệu quả thông qua chia sẻ, trao đổi và thảo luận từ các chuyên gia.
Tạo động lực cho cộng đồng doanh nghiệp hai nước xây dựng chiến lược tiếp cận thị trường.
Mở rộng xuất nhập khẩu, nhằm thúc đẩy trao đổi thương mại, đầu tư hai chiều Việt Nam Mỹ.
Theo hướng cân bằng và bền vững.